Các anh công an là giúp đỡ rất là nhiệt tình và chỉ bảo tận tình luôn, làm việc cực kỳ khẩn trương và nhanh chóng. Quyết tâm thực hiện thắng lợi chiến dịch cao điểm, mỗi địa phương đều có cách làm sáng tạo để nâng cao hiệu suất, phục vụ tốt nhất cho người dân. Nhằm đáp ứng tối đa công việc khi lượng công dân đến làm hộ chiếu đã tăng gấp đôi so với trước đây, lực lượng xuất nhập cảnh Công an tỉnh Cà Mau còn thực hiện thêm ngày thứ Bảy tình nguyện, tiếp nhận hồ sơ vào sáng thứ Bảy hàng tuần. Khi bước vô cửa thì cũng có cái chị hướng dẫn, người ta cũng chỉ cho mình là khi mà mình đến đây mình nộp hồ sơ như thế nào, như thế nào. Và khi vô trong thì mấy em bên cục xuất nhập cảnh cũng hướng dẫn mình là tận tình.
Với trường hợp công dân này không còn khả năng đi lại, cần hộ chiếu để ra nước ngoài chữa bệnh, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Hải Phòng đã cử cán bộ xuống tận nhà hỗ trợ các thủ tục.
Khi kiểm tra các giấy tờ tùy thân đã cũ, nhòe mờ, cán bộ xuất nhập cảnh chủ động phối hợp với các đơn vị chức năng rà soát thông tin cá nhân, đồng thời kiểm tra các giấy tờ pháp lý liên quan, trong đó có thể hiện số chứng minh nhân dân của công dân, làm căn cứ để hoàn tất thủ tục cấp hộ chiếu.
Hay như ở địa bàn miền núi Sơn La, đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật về lĩnh vực xuất nhập cảnh gắn với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, Công an tỉnh Sơn La đã tổ chức xuống tận xã tiếp nhận hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu phổ thông, thông hành biên giới tại các địa bàn biên giới, vùng sâu, vùng xa, địa bàn có nhiều công dân xuất nhập cảnh.
Tôi ở bản giáp biên với nước bạn Lào nên hay phải đi lại thăm thân. Trước tôi phải lên tận tỉnh mới làm được hộ chiếu.
Bây giờ hộ chiếu của tôi hết hạn, được lực lượng công an tạo điều kiện đến tận xã làm thủ tục cấp đổi hộ chiếu cho tôi và cấp mới cho người chưa được cấp. Tôi cảm ơn các cán bộ công an nhiều lắm.
Ngoài phân luồng hỗ trợ công dân hoàn thiện hồ sơ, các chiến sĩ thường xuyên tuyên truyền, khuyến khích công dân chủ động làm tờ khai qua cổng dịch vụ công.
Thông qua hệ thống pano áp phích, tờ rơi và hàng loạt tin bài phóng sự trên báo chí. Đặc biệt, thời gian này, Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã phối hợp với Cục Truyền thông Công an Nhân dân kịp thời hoàn thiện clip hướng dẫn chi tiết cho người dân, được đăng tải rộng rãi trên các phương tiện truyền thông đại chúng và các nền tảng mạng xã hội.
Nhiều công dân sau khi được hướng dẫn các bước khai báo online đã tự thao tác và nhận thấy được sự thiết thực, tiện ích từ dịch vụ công trực tuyến này.
Hiện tại bây giờ có cổng dịch vụ công thì tôi thấy rất là đơn giản.
Như tôi đi làm hộ chiếu thì tôi có thể là mình có thể là ở tại nhà mà mình thao tác các thông tin của mình, mà điền các thông tin của mình. Hay thứ hai nhất là áp ảnh, và thứ ba mình có thể thanh toán trực tuyến bằng tất cả các bước.
Thì chỉ có sau vài ngày thôi là tôi có thể nhận được cái hộ chiếu của mình mà không cần phải đến cơ quan công an.
Khắc phục những khó khăn ban đầu, Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an đáp ứng tối đa về trang thiết bị, đặc biệt là phôi hộ chiếu mẫu mới.
Khâu in ấn được.
Đặc biệt chú trọng. Toàn bộ hồ sơ đăng ký cấp hộ chiếu của công dân tại công an các địa phương sau khi xác minh xử lý sẽ được chuyển về Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Tại đây, hệ thống dây chuyền máy móc in hộ chiếu hiện đại, vận hành trơn tru, có thể đáp ứng được nhu cầu rất lớn của người dân.
Trên cơ sở thực hiện thắng lợi trong cái đợt cao điểm vừa rồi, chúng tôi cũng đã có cái xác định về tinh thần cho cán bộ chiến sĩ.
Cũng như là chuẩn bị cơ sở vật chất cũng như là những cái thực hiện những quy trình để làm sao mà giảm thiểu.
Những thủ tục hành chính cao nhất và cũng như là đã đáp ứng được cái việc là triển khai cái dịch vụ công cấp độ 4 trong thời gian tới.
Chúng tôi nghĩ rằng là cái việc là chuyển đổi số là hết sức cần thiết và sẽ đáp ứng được những cái mong mỏi, cái yêu cầu của người dân trong thời gian tới.
Cũng như là công tác quản lý của chúng tôi sẽ ngày càng tốt hơn.
Tổng kết chiến dịch 90 ngày đêm cấp hộ chiếu cho công dân, toàn quốc đã cấp được gần 572.000 cuốn hộ chiếu phổ thông cho công dân Việt Nam.
Lượng công dân sử dụng dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 cũng tăng lên đáng kể.
Đây là tiền đề quan trọng để hoàn tất việc triển khai toàn bộ 37 dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 trong lĩnh vực xuất nhập cảnh trong quý 3 năm 2022.